Liên quan đến làn sóng Covid-19 tại Australia, khi người dân kịch liệt lên án và phản đối quyết định.
Của chính phủ Australia khi miễn tiêm vaccine cho Djokovic. Lúc này, người hùng vùng Serbia Djokovic.
Đang ở trong một cuộc chiến trên đất Australia, mảnh đất cũng đã tôn vinh mình như một người hùng.
Những gì mà gia đình Djokovic đã miêu tả, mọi thứ đáng để gọi là một cuộc chiến Djokovic hạ cánh.
Ở Melbourne và phải bước ngay vào phòng thẩm tra giấy tờ liệu visa và những giấy tờ kèm theo có.
Đủ để nhập cảnh dù chưa tiêm vaccine phòng COVID-19. Djokovic không phải là người duy nhất.
Trong thế giới đỉnh cao của tennis chưa tiêm vaccine, nhưng cho tới lúc này, anh là tay vợt.
Duy nhất bị từ chối nhập cảnh với quyền miễn tiêm vaccine. Như chúng ta biết, có visa đôi khi chỉ.
Đủ giúp bạn xuất cảnh và bước lên máy bay, còn để được nhập cảnh thì phải thông qua một quy trình ở cửa.
Khẩu với các nhân viên hải quan. Thủ tướng Úc Morrison đã công khai chỉ trích tennis Úc và.
Cả Djokovic trong những lần xuất hiện trước truyền thông, gần nhất là chiều mùng 6 tháng 1, một dấu hiệu.
Cho thấy nếu sự việc dừng lại ở các cơ quan hành pháp thì Djokovic sẽ bị trục xuất khỏi nước Úc.
Không thể tham dự Australia Open 2020. Nhưng Djokovic đã làm dấy lên một hy vọng chiến thắng khi đội ngũ.
Pháp lý của Anh đã thành công trong việc giúp Nôn ở lại Melbourne cho tới ít nhất là thứ Hai mùng.
Tháng 1. Một phiên tòa ở Úc, cơ quan tư pháp sẽ là nơi đưa ra phán quyết cuối cùng. Vẫn còn hy vọng.
Để Djokovic chiến thắng trong trận chiến chưa từng có trong cuộc đời và sự nghiệp lẫy lừng, nhưng cũng.
Nhiều tranh cãi của Anh. Một cuộc chiến mà giờ đây, giữa danh dự, vị thế của tay vợt số 1 thế giới.
Người Serbia và giấc mơ 10 Australian Open, trở thành người đầu tiên giành 21 Grand Slam ở Melbourne.
Chưa biết cái nào quan trọng hơn. Với quốc gia say mê môn quần vợt, nhưng cũng coi chủ nghĩa quân bình là.
Nguyên tắc thiêng liêng, việc quyết định miễn trừ tiêm chủng cho Djokovic, người được cho là không.
Ủng hộ vaccine, bị chỉ trích như cái tát vào mặt gần 20 triệu người Australia đã tiêm đủ liều vaccine.
Australia cũng là một trong những nước chống dịch Covid-19 thành công nhất trên thế giới. Nhưng cũng phải.
Trả cái giá đắt khi người dân sống trong cảnh phong tỏa suốt nhiều tháng, biên giới, quốc tế bị đóng cửa.
Số ít người nhập cảnh phải tuân thủ quy định cách ly nghiêm ngặt và đắt đỏ trong 2 tuần.
Vậy cuối cùng cuộc chiến giữa người hùng quần vợt và 20 triệu người Australia đã tiêm đủ liều vaccine.
Sẽ đi tới đâu? Cuộc đời và sự nghiệp của Djokovic sẽ thay đổi thế nào sau quyết định miễn tiêm vaccine?
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube của Báo Sức.
Khỏe và Đời Sống chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.